Sau gần 2 ngày lênh đênh trên biển, trưa nay, tàu cá mang số hiệu QNG 95751 TS của ông Đỗ Bin.
Ngụ ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, đã đưa 7 ngư dân trên tàu cá QNG 9312 TS.
Bị gặp nạn ở vùng biển Hoàng Sa vào đất liền an toàn.
Sau khi cập cảng, chủ tàu bị nạn cùng các ngư dân đã đến trình báo sự việc với đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ.
Theo đó, khoảng 3 giờ ngày 26 tháng 2, tàu cá mang số hiệu QNG 99312 TS do ngư dân Bùi Cương.
chú ở xã Bình Châu, huyện Bình Sơn làm thuyền trưởng, chở theo 7 lao động khác đang khai thác hải sản.
Tại ngư trường Hoàng Sa thì bất ngờ hỏng máy, thả trôi tự do và va chạm mạnh với đá ngầm dẫn đến vỡ mạn chìm tàu.
Rất may, thuyền trưởng Cương và 7 lao động may mắn được tàu của ông Võ Sách đang hoạt động gần khu vực đó.
Phát hiện cứu sống kịp thời.
Sau đó, những ngư dân bị nạn được chuyển sang tàu cá QNG 95751 TS của ông Đỗ Bin đang trên đường vào đất liền để về với gia đình.
Sau gần 30 giờ lênh đênh trên biển, tàu cá cùng các ngư dân bị nạn cập bờ an toàn.
Vì nguy cấp nên các thành viên trên tàu bị nạn chỉ cứu được 2 phần 3 số ngư lưới cụ, ước tính thiệt hại hơn 1 tỷ đồng.